Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, xu hướng chung của thời tiết trên cả nước trong ngày hôm nay khá tốt.
Không mưa và nắng nhiều. Ở miền Bắc dù lúc này nhiều nơi vẫn đang có sương mù nhẹ.
Cùng với đó là nền nhiệt ngoài trời tương đối dễ chịu, duy trì từ 20 đến 23 độ.
Nhưng nắng thì đã xuất hiện từ sớm. Tình trạng sương mù sẽ không còn duy trì lâu.
Không khí sẽ được sửa ấm và nhiệt độ sẽ tăng nhanh. Đến 10 giờ sáng.
Mức nhiệt hầu khắp Bắc Bộ đều đã cao trên 25 độ.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn Bắc Bộ sẽ rơi vào khoảng.
Từ 14 đến 15 giờ chiều với mức nhiệt là từ 29 đến 31 độ.
Một số nơi ở khu vực Tây Bắc như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay là cả khu vực Hòa Bình.
Mức nhiệt cao 31 ba mươi ba độ.
Còn ở miền Trung, nắng cũng đã xuất hiện trên suốt dọc miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận, với thời gian nắng xuất hiện từ sớm.
Cường độ đồng đều thì nền nhiệt ở miền Trung trong ngày hôm nay phổ biến.
Trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Lui xuống phía Nam, cả Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay hầu như không mưa.
Trời nắng từ sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên duy trì.
Trong khoảng từ 29 đến 31 độ. Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 đến 33 độ.
Trên biển với khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Do hướng đông bắc yếu cấp 4. Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Với ảnh hưởng của hiệu ứng cộng dồn do không khí lạnh tạo ra do hướng đông bắc mạnh cấp 5.
Cả hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa không nơi nào có mưa, tầm nhìn xa là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.